Của dân mà lại nâng giá khống lên. Ở đây chắc chắn là có cái việc là lợi ích nhóm hoặc là nâng giá nó để trục lợi cá nhân. Quá trình điều tra, bước đầu lực lượng công an xác định các đối tượng tại CDC Hà Nội và một số nhà thầu đã câu kết, gian lận, thông đồng, nâng khống giá trị gói thầu mua sắm hệ thống real-time PCR tự động xét nghiệm COVID-19, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Theo chuyên gia về pháp luật, để thực hiện hành vi phạm tội thì các đối tượng đã lợi dụng kẽ hở trong quy định hoạt động chỉ định thầu.
các đối tượng đã lợi dụng kẽ hở trong quy định hoạt động chỉ định thầu
Tuy nhiên thì qua nghiên cứu và căn cứ quy định pháp luật hiện tại thì nó có một số cái quy định liên quan đến việc tiêu chí đánh giá nhà thầu, hồ sơ thầu liên quan đến việc chỉ định thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Thì nó chưa được quy định rõ ràng, dẫn tới các đối tượng lợi dụng cái kẽ hở của pháp luật để tiến hành các hành vi trục lợi gây thiệt hại cho nhà nước.
Chỉ trong một thời gian ngắn, vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và một số đơn vị có liên quan đã được lực lượng công an kịp thời phát hiện, khởi tố.
Sau khi làm rõ hành vi phạm tội của từng đối tượng, chắc chắn sẽ có những bản án thích đáng được đưa ra.
Đây cũng sẽ là bài học cho những ai định thực hiện hành vi trục lợi trong bối cảnh tình hình dịch bệnh hiện nay.

Nhà thầu. Trước đó, sở này đã mua bộ xét nghiệm với giá là 7,2 tỷ đồng trang bị cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật sau khi thực hiện việc ký hợp đồng mua bán với Công ty Thương mại Giải pháp Việt.
Ngày hôm qua tại buổi thông tin về việc mua hệ thống máy xét nghiệm do Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức, Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam mong muốn Giám đốc công ty cổ phần Giải pháp Việt xem xét đến việc lấy lại máy.
Và thông tin tiếp theo về vụ việc thì sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.